Mới đây, Công an quận Hà Đông, Công an tp Hà Nội đã bắt được hai đối tượng sử dụng bình xịt hơi cay.
Và vũ khí gây ra nhiều vụ cướp tài sản manh động trong thời gian từ đầu tháng 10 năm 2022.
Và hiện hai nghi can này cũng đang tạm giữ hình sự để phục vụ cho công tác điều tra.
Điều đáng chú ý là cả hai đối tượng đều có tuổi đời còn khá trẻ.
Và là anh em họ cùng chú trên địa bàn quận Hà Đông.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 10 năm 2022, trên địa bàn quận Hà Đông xảy ra nhiều vụ cướp táo tợn vào ban đêm và rạng sáng.
Chỉ trong một thời gian ngắn, nhóm đối tượng này đã gây ra ít nhất 3 vụ việc gây hoang mang trong dư luận.
Sau khi áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định hai đối tượng gây án gồm Đặng Đình Phong và Đặng Đình Tuấn.
Đều trú tại phường Phú Lương, quận Hà Đông.
Tại cơ quan công an, Phong và Tuấn khai nhận do ham chơi để có tiền ăn tiêu.
nên mang điện thoại cho công an
Thường lấy xe máy của gia đình mang theo bình xịt hơi cay và dao nhọn.
Đi dọc các tuyến đường quanh địa bàn quận Hà Đông tấn công những người đi chợ đêm để cướp tài sản.
Bọn em gặp thì bọn em ấy luôn. Ấy như nào? Bọn em lấy bình xịt cái bọn em xịt thì là người ta dừng lại, thì bọn em nhảy xuống, bọn em ấy dao vào người thì người ta, bọn em bảo đưa ví đây thì người ta đưa.
Theo cơ quan công an, đây là hành vi khá manh động, táo tợn và liều lĩnh của các đối tượng.
Ngoài việc sử dụng các hung khí nguy hiểm, các đối tượng thường chọn những khung giờ vắng người đi lại để thực hiện hành vi vi phạm.
Các đối tượng có cái thủ đoạn là đi vào ban đêm, đi vào những cái tìm chọn những cái đoạn đường vắng người đi lại.
Điều khiển xe máy.
Phóng nhanh khi mà phát hiện có người bị hại đi trên đường thì sẽ chặn đầu xe lại.
Sử dụng những cái hung khí đã chuẩn bị từ trước, xịt hơi cay vào mặt người bị hại.
Dùng dao khống chế đe dọa để cướp tài sản.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, làm rõ theo quy định của pháp luật.